Và chiều nay ngày 24 tháng 1, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã tiến hành tuyên án phúc thẩm.
Đối với cựu Bộ trưởng Công Thương Vũ Huy Hoàng và ba bị cáo có đơn kháng cáo là.
Các ông Phan Trí Dũng, cựu vụ trưởng công nghiệp nhẹ, Bộ Công Thương.
Lâm Nguyên Khôi, cựu Phó Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tp hcm.
Và Lê Quang Minh, cựu trưởng phòng phát triển hạ tầng, Sở Kế hoạch và Đầu tư tp hcm.
Theo đó, tất cả 4 bị cáo có kháng cáo đều được tòa phúc thẩm tuyên giảm án.
Cụ thể, bị cáo Vũ Huy Hoàng được giảm 1 năm tù, phải chấp hành bản án 10 năm tù.
Bị cáo Phan Trí Dũng được giảm 1 năm tù, phải chấp hành bản án 8 năm tù.
Bị cáo Lâm Nguyên Khôi và Lê Quang Minh mỗi người được giảm 6 tháng tù giam.
So với bản án sơ thẩm nên cùng nhận mức án 3 năm tù.
Theo nhận định của hội đồng xét xử, các bị cáo đã tuổi cao sức yếu, có nhiều bệnh.
Ngoài ra, các bị cáo phạm tội do nhận thức chứ không vì động cơ vụ lợi.
Do đó có cơ sở để giảm án cho các bị cáo.
Bị bắt quả tăng cùng với số lượng lớn heroin.
Đối tượng Trần Văn Khánh sinh năm 1986, trú tại huyện Thanh Trương, tỉnh Nghệ An.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nghệ An khởi tố.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tổng trọng lượng số heroin thu giữ được lên đến hơn 1,1 kg.
Được biết, đối tượng Trần Văn Khánh đã có tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Vào ngày 24 tháng 1, cả nước ghi nhận 36.331 ca được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 1.841.100.
Theo thông tin tại buổi họp báo về tình hình dịch COVID-19 tại tp hcm vào chiều nay ngày 24 tháng 1.
Tính đến nay, 88 ca Omicron tại tp hcm.
Nâng tổng số ca nhiễm biến chủng này trên cả nước lên một trăm.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm HCDC.
Trong số 88 ca omicron có 7 ca có triệu chứng nhẹ, sốt nhẹ, ớn lạnh, đau họng.
Số ngày dương tính khoảng 6 đến 7 ngày.
Đối với bà cụ 82 tuổi dương tính với Omicron.
Nhập cảnh đang điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm, hiện sức khỏe đã ổn định.
Hai ca nhiễm Omicron mới nhất được ghi nhận thêm.
Cũng liên quan tới chùm ca bệnh phát hiện trước đó tại tp hcm.
Gồm nam thanh niên 25 tuổi là em họ của ca Omicron sống tại quận 11.
Trường hợp thứ hai là nam 29 tuổi, bác sĩ khoa cấp cứu.
Một bệnh viện tại tp hcm, sống cùng nhà với ca.